Thanh tra Bộ Nội vụ vừa ra thông báo kết luận phát hiện nhiều vi phạm trong việc quản lý biên chế công chức, bổ nhiệm, số lượng cấp phó, tiêu chuẩn ngạch của công chức, lãnh đạo, quản lý và ký hợp đồng lao động làm công tác chuyên môn tại các cơ quan hành chính nhà nước của Ủy ban nhân dân tỉnh Hải Dương.
Kết luận nêu rõ Ủy ban Nhân dân tỉnh Hải Dương đã giao chỉ tiêu biên chế công chức năm 2013, 2014, 2016 cho các cơ quan vượt so với chỉ tiêu do Bộ Nội vụ giao, thậm chí chưa điều chỉnh đề án vị trí việc làm tại một số cơ quan để phù hợp với quy định của pháp luật.
Trong đó, một cơ quan sử dụng hợp đồng lao động vượt chỉ tiêu được giao, hai cơ quan sử dụng viên chức làm công việc của công chức, một số trường hợp bổ nhiệm thực hiện không đầy đủ trình tự.
6 cơ quan sử dụng vượt quá số lượng lãnh đạo cấp phó. Có 20 cơ quan thực hiện ký 213 hợp đồng lao động để làm công tác chuyên môn không đúng quy định của pháp luật.
Thanh tra Bộ Nội vụ kiến nghị Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Hải Dương chỉ đạo chấm dứt việc sử dụng viên chức, hợp đồng lao động và việc ký hợp đồng lao động trái quy định.
Đồng thời thực hiện tuyển dụng và quản lý công chức theo quy định của pháp luật, rà soát các điều kiện, tiêu chuẩn của công chức để bổ sung các văn bằng, chứng chỉ còn thiếu vào hồ sơ công chức.